Lào Cai, sạt lở gây ách tắc trên nhiều tuyến đường và nhiều diện tích hoa màu của người dân ở địa phương bị ngập úng do mưa lớn kéo dài.
Nhiều dự án bất động vì thiếu vật liệu gây khó khăn cho các doanh nghiệp tại Quảng Trị.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 14 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Vào sáng nay ngày 14 tháng 6, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện Bảo Yên, Mường Khương, tỉnh Lào Cai cho biết.
Mưa lớn kéo dài trong đêm ngày 13, rạng sáng ngày 14 tháng 6 đã gây sạt lở nhà dân, ách tắc giao thông và ngập úng hoa màu của người dân ở các địa phương.
Tại huyện Bảo Yên, mưa lớn từ 22 h đêm ngày 13 tháng 6 kéo dài đến ngày 14 tháng 6 đã gây lũ ống tại các xã Thượng Hà, Việt Tiến, Bảo Hà.
Kim Sơn và Phúc Khánh, làm ngập úng ba nhà ở và hơn 70 hectare lúa, hoa màu của người dân tại đây.
Mưa lớn cũng làm sạt lở đất đá tại nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Tại huyện Mường Khương, mưa lớn làm sạt lở đất gây hư hỏng 9 nhà ở của người dân và 25 hộ bị ngập nước, ngập úng hơn 30 hecta lúa và hoa màu của người dân.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, cơ quan chức năng các địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng tại chỗ giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại để sớm có phương án hỗ trợ người dân.
Thưa quý vị, thời gian qua, tỉnh Quảng Trị đã có nhiều chính sách thu hút đầu tư, nhiều dự án đã được triển khai trên địa bàn.
Tuy nhiên, từ giữa năm 2021 đến nay, do thiếu vật liệu xây dựng, đặc biệt là đất san lấp nên các dự án không thể được triển khai.
Vấn đề đáng nói là tỉnh Quảng Trị đã cấp phép cho hàng chục mỏ đất, nhưng với nhiều lý do khác nhau vẫn chưa có mỏ nào được đưa vào hoạt động.
Điều này đã khiến cho các doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là gói thầu số 1 nằm trong dự án tuyến đường giao thông nối quốc lộ 9 đến khu chế biến thủy sản Cửa Việt và các xã vùng Đông Gio Linh, huyện Gio Linh.
Gói thầu số 1 có chiều dài gần 1 km với kinh phí hơn 6,6 tỷ đồng.
Chính Sở Xây dựng là cho một khối đất được 20.000 từ năm 2020 đến giờ, nhưng mà giá đất thực tế thì đã một khối đất 45-50 ngàn rồi. Hiện tại, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hàng chục cho đến hàng trăm dự án lớn nhỏ đang thiếu đất san lấp. Số lượng thiếu đất san lấp lên đến hàng trăm ngàn mét khối.
Chúng tôi đang chỉ đạo các cơ quan liên quan hỗ trợ chỉ đạo các doanh nghiệp trên địa bàn tập trung trọng điểm thi công vào các công.
Trình mà chưa cần thiết nhiều để san lấp mặt bằng.
Những nơi có cái điều kiện có thể làm được san lấp mặt bằng thì chúng tôi cho triển khai, chỉ đạo triển khai nhanh.
Theo nghị quyết số 97 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị ban hành vào tháng 7 năm 2021.
Về việc bổ sung 65 điểm mỏ đất san lấp trên địa bàn tỉnh Quảng Trị giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tuy nhiên, đã trải qua gần một năm sau khi nghị quyết được ban hành, nhiều điểm mỏ đất vẫn chưa được đưa vào đấu giá.
Sở Tài nguyên Môi trường và các sở ngành và các địa phương rút ngắn được cái quy trình hồ sơ thủ tục về đấu giá quyền sử dụng mỏ.
Nhưng phải đảm bảo tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cho nên thời gian nó dài, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã báo cáo Bộ Tài nguyên Môi trường và Thủ tướng Chính phủ.
Về các cái thể chế, các cái cơ chế, các cái chính sách trong cái quy trình đấu giá cũng như là cấp quyền khai thác các cái mỏ đất, mỏ cát, vật liệu san lấp đang còn là khó khăn.
Trong khi các dự án đến đầu tư ở Quảng Trị cũng như đầu tư công đang muốn đẩy nhanh tiến độ công trình.
Nhưng nếu Quảng Trị không có giải pháp tháo gỡ nút thắt về cấp mỏ đất san lấp, vấn đề doanh nghiệp sẽ chậm tiến độ còn kéo dài.
Ngân sách sẽ khó mà giải ngân và doanh nghiệp thì lại thua lỗ.
Thưa quý vị, phong trào đi du lịch cắm trại được nhiều người đón nhận tích cực, đặc biệt sau thời kỳ dịch bệnh.
Thay vì thuê nhà nghỉ tại khách sạn thì giờ đây nhiều người đã thích di chuyển gần gũi.
Với thiên nhiên, sống ngay trên chiếc xe của mình.
Bởi vậy, việc những chiếc nhà di động được đưa về Việt Nam nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Chiếc xe kéo cắm trại Caretta Uncle nhập khẩu từ châu Âu đã có mặt tại Việt Nam.
Đủ không gian và các tiện nghi cơ bản cho một gia đình gồm 4 người trong chuyến đi dài ngày.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đây là mẫu xe kéo Carreta Uncle cắm trại được nhập khẩu từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Chiếc xe này có chiều dài 4.800.
115 mm, chiều cao 2330 mm.
Xe có khối lượng 750 kg.
Hành khách có chiều cao gần 1,8 m.
Có thể đứng thoải mái ở bên trong.
Và cái xu hướng đi du lịch bằng xe ô tô cũng đã phát triển một cách rất là nhanh chóng trong thời gian vừa qua.
Thì cái xu hướng của chiếc xe Carrera Uncle này là một cái xu hướng hoàn toàn mới.
Nhưng mà tận dụng được chiếc xe ô tô của nhà mình.
Để mang chính cái ngôi nhà.
Mình đi du lịch đến những nơi mình mong muốn.
Và được thỏa sức ngắm cảnh cũng như là sinh hoạt quanh chiếc xe.
Quanh cái ngôi nhà nhỏ của mình.
Nội thất bên trong chiếc xe kéo Caretta Uncle giống như một phòng khách sạn.
Có đầy đủ tiện nghi như bàn, ghế, tủ lạnh, nhà vệ sinh, bồn rửa bát, bếp ga, điều hòa.
Để có thể di chuyển, chiếc xe được kết nối với ô tô qua hệ thống móc kéo.
Cùng với đó, hệ thống điện, phanh khẩn cấp cũng được kết nối.
Khi di chuyển, chiếc xe có thể đạt vận tốc tối đa 100 km trên giờ.
Với cung đường tiêu chuẩn và không chứa người ở trên.
Khi dừng lại, ngôi nhà di động được hạ hai càng và bậc bước giúp tăng tính ổn định và tiện dụng của xe.
Với một cái sở thích cá nhân đó là thích du lịch khám phá, thích đi trải nghiệm những cái vùng đất hoang dã, hoang sơ ở Việt Nam.
Mình đã lựa chọn cái ngôi nhà di động này.
Để cho toàn thể gia đình có thể đồng hành.
Cùng với mình và cho con cái trải nghiệm trên mọi cung đường.
Không phủ nhận, chiếc xe kéo Caretta Uncle mang lại nhiều tiện ích cho người sử dụng.
Tuy nhiên, việc sở hữu chiếc xe kéo Caretta Uncle tại Việt Nam.
Quan trọng nhất là vấn đề đăng kiểm.
Chiếc xe đang trong quá trình xin giấy phép đăng kiểm.
Sau khi xong thủ tục này, Carreta Uncle sẽ được cấp giấy phép lưu hành như một chiếc xe thông thường.
Biển số cấp cho loại xe này là biển R, xe remote.
Ngoài ra, giá chiếc xe lên đến gần 900 triệu đồng.
Cũng khiến người dân đắn đo để bỏ ra khi sở hữu nó.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Lần đầu tiên kể từ khi áp dụng lương tối thiểu vùng tại doanh nghiệp.
Tiền lương sẽ được điều chỉnh vào giữa năm thay vì đầu năm như thông lệ.
Mức lương tối thiểu của người lao động sẽ được điều chỉnh tăng thêm 6%.
Từ ngày 1 tháng 7.
tức tăng một trăm linh
180.
Đến 260.000 đồng so với hiện tại.
Đây là nội dung của Nghị định 38.
Quy định mức lương tối thiểu vừa được chính phủ ban hành.
Thống kê của Hiệp hội Bất động sản cho biết.
Đến đầu năm nay, riêng căn hộ giá bình dân.
Tức dưới 25 triệu đồng một mét vuông, không có sản phẩm nào.
Còn lượng căn hộ cao cấp và trung cấp hoàn toàn phủ kín thị trường.
Với giá từ 25 đến 40 triệu đồng một mét vuông trở lên.
Theo chuyên gia bất động sản.
Lý do các nhà đầu tư chỉ tung ra thị trường.
Sản phẩm trung và cao cấp.
Bởi sau 2 năm bị đại dịch.
Nhà đầu tư lo ngại rủi ro.
Chỉ muốn tung sản phẩm giá cao.
Để thu hồi vốn nhanh, dễ có lãi.
Theo số liệu từ Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô tại Việt Nam.
Trong tháng 5 vừa qua.
Tháng cuối hưởng chính sách giảm 50% lệ phí trước bạ.
Đối với xe sản xuất, lắp ráp trong nước.
Thị trường ô tô Việt Nam tiêu thụ hơn 43.800 chiếc.
Tăng nhẹ 3,4% so với tháng trước đó.
Mặc dù nhiều chuyên gia dự báo.
Thị trường sẽ bùng nổ doanh số trong tháng 5.
Tuy nhiên, số lượng xe bán ra lại không được như kỳ vọng.
Sở Tài chính và các sở ban ngành liên quan.
Tại tp hcm đã họp và thống nhất điều chỉnh giá trứng gia cầm bình ổn.
Thời gian áp dụng tăng giá trứng từ ngày 15 tháng 6 năm 2022.
Cụ thể, trứng gà loại 1 vỉ 10 quả tăng 2.000 đồng.
Từ 29.500 đồng tăng lên 31.500 đồng một hộp.
Trứng gà hộp 6 quả tăng 1.200 đồng.
Từ 17.700 đồng lên 18.900 đồng.
Đối với trứng vịt loại 1 hộp 10 quả.
Giá cũ là 35 đồng tăng lên 37 đồng một hộp.
Tăng 2 đồng.
Trứng vịt hộp 6 trứng, giá cũ 21.000 đồng.
Nay tăng lên 22.200 đồng một hộp.
Tăng 1.200 đồng.
Thưa quý vị.
Thị trường trái phiếu thời gian vừa qua.
Đã có nhiều doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Gây ra nhiều lo ngại về rủi ro cho các nhà đầu tư.
Đặc biệt là các nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Điều này cũng gây mất cân đối với nền kinh tế.
Khi mà dòng vốn đi vào những thị trường có tính đầu cơ cao.
Thay vì đi vào hoạt động sản xuất kinh doanh thực chất.
Vậy tăng cường quản lý trái phiếu doanh nghiệp bằng cách nào?
Để hạn chế thực trạng trên.
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Với tính chất rủi ro cao.
Nên trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ.
Chỉ phù hợp với nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Tức đối tượng nhà đầu tư có khả năng phân tích.
Đánh giá rủi ro, có năng lực tài chính.
Và dám chấp nhận rủi ro khi quyết định mua trái phiếu.
Nhưng trên thực tế.
Tại Việt Nam, số lượng nhà đầu tư chuyên nghiệp không nhiều.
Chủ yếu vẫn là những nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Khi mà số lượng các nhà đầu tư.
Chưa đủ kỹ năng, chưa đủ kiến thức.
Thì cái hiện tượng.
Đầu tư theo số đông.
Mà chúng ta hay gọi là bầy đàn ấy.
Thì nó sẽ vẫn còn xảy ra.
Và những cái đó nó sẽ gây ra những cái tác hại khôn lường.
Đặc biệt là đối với nhà đầu tư mới.
Trong lĩnh vực tài chính.
Những người thắng thì ít.
Và có thể là mọi người đều biết.
Nhưng mà những người thua.
Những người bị mất rất nhiều tiền thì không ai biết.
trái phiếu doanh nghiệp thì gồm có hai loại

Là trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ.
Trái phiếu doanh nghiệp phát hành ra công chúng.
Trái phiếu thì cần được đánh giá, phân tích.
Trên các khía cạnh về các lĩnh vực hoạt động.
Doanh nghiệp phát hành, tình hình tài chính.
Mục đích sử dụng vốn.
Và chất lượng tài sản đảm bảo.
Cũng như các điều kiện, điều khoản của trái phiếu.
Các nhà đầu tư của Việt Nam hầu như chưa đủ kiến thức.
Để hiểu rõ vấn đề này.
Dẫn đến nhiều phát sinh không mong muốn.
Khi tham gia vào thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Trong thời điểm hiện nay.
Đây là cái rất là quan trọng.
Cái thứ hai là nâng cấp.
Chúng ta gọi là cái tính chuyên nghiệp.
Của các nhà đầu tư.
Nâng cấp tốt.
Đó là các cái định chế tài chính.
Nâng cấp ở cái mức hơn nữa.
Tức là các nhà đầu tư cá nhân.
Nhưng mà họ có những cái hiểu biết.
Có những cái kiến thức tốt hơn.
Bởi vì chúng ta biết là vai trò của nhà đầu tư cá nhân.
Kể cả trong thị trường trái phiếu.
Chưa từng nói đến thị trường cổ phiếu.
Là vẫn rất quan trọng.
Ở Việt Nam.
Và một cái nữa.
Bên cạnh cái tính chuyên nghiệp.
Bên cạnh cái minh bạch hóa này.
Thì nó có một cái.
Tức là cái giám sát.
Cái thưởng phạt.
Tôi cho rằng là cần có sự vào cuộc.
Của nhà nước.
Và với tư cách là cái người dân.
Gọi là dẫn dắt thị trường.
Thì cần phải là quy định là luật pháp.
Rồi tất cả chúng ta hình thức chế tài.
Rất là mạnh.
Và thứ ba là xử lý nghiêm túc.
Những cái nhà đầu tư mà.
Mà không gọi là phá hoại thị trường.
Làm lũng đoạn thị trường.
Tôi cho làm những cái đó.
Thì nó sẽ làm cho cái thị trường.
Nó ổn định và minh bạch.
Và nó trở lại bình thường hơn.
Mặc dù quy mô thị trường trái phiếu doanh nghiệp Việt Nam.
Đã khá lớn.
Trong tương quan với GDP.
Nhưng những nhà đầu tư lớn chưa thực sự có nhiều.
Bên cạnh đó.
Mức độ thông tin còn thiếu minh bạch.
Tài sản đảm bảo chưa được chú trọng.
Điều này gây ra những thách thức không nhỏ.
Đối với cơ quan quản lý.
Và cả các nhà đầu tư.
Phải tiếp tục hoàn thiện hệ thống chính sách của mình.
Vẫn phải theo hướng tích cực.
Là.
Nâng cao được cái minh bạch.
Nâng cao được cái tính lành mạnh hóa thông tin.
Và cũng phải có những yêu cầu.
Chặt chẽ hơn đối với các công ty phát hành.
Cũng như là các cái định chế tài chính.
Để nhằm đảm bảo cái quyền lợi của nhà đầu tư.
Nhưng cuối cùng.
Thì cái quyền lợi của nhà đầu tư.
Sẽ chỉ được bảo vệ khi chính bản thân họ.
Là người quan tâm nhiều nhất.
Và là người mà cần phải có đầy đủ thông tin nhất.
Tránh cái hiện tượng là.
Đầu tư theo cảm tính.
Theo số đông.
Những cái mà có thể gây ra.
Những cái bất ổn rất lớn.
Nhà đầu tư cá nhân được xem là đối tượng.
Yếu thế trên thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Và đối mặt với không ít rủi ro.
Gắn với thiếu thông tin.
Đặc biệt là khi họ bị hoa mắt.
Bởi chiêu thức phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Đưa ra mức lãi suất cao.
Trung bình ở mức gấp 1,5.
Thậm chí gấp 2 lần lãi suất huy động của ngân hàng.
Do đó, để tăng cường quản lý trái phiếu.
Nhất định phải có sự kiểm tra.
Giám sát của cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc phát hành trái phiếu của doanh nghiệp.
Ra thị trường.
Và cũng cần có cơ chế.
Bảo vệ những nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Xử lý nghiêm những nhà đầu tư bám theo đám đông.
Gây ra những bất ổn.
Trên thị trường trái phiếu hiện nay.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.